Hiện nay đang là thời điểm chuẩn bị cho việc gieo cấy vụ chiêm xuân năm hai nghìn hai mươi.
Trên nhiều cánh đồng màu tại tỉnh Nam Định đang xảy ra tình trạng lấy đất mặt ruộng trái phép.
Để bán hoặc phục vụ các mục đích khác, dẫn đến nguy cơ phá vỡ mặt bằng sản xuất của người nông dân.
Cánh đồng màu rộng hàng chục hecta thuộc địa bàn xã Nam Vân, thành phố Nam Định.
Những ngày gần đây, xuất hiện một số người ngang nhiên mang các loại xe công nông.
Xe tự chế xuống ruộng để tổ chức lấy đất ải, san phẳng bề mặt ruộng như thế này.
Mặc dù đầu vụ, xã đã có văn bản nghiêm cấm các hộ dân cá nhân có hành vi tự ý lấy đất ải.
San lấp hạ cốt ruộng, phá vỡ mặt bằng sản xuất, giao lực lượng công an xã và trưởng thôn.
Thường xuyên tuần tra kiểm soát, phát hiện và xử lý.
Tuy nhiên, tình trạng lấy đất ải trên mặt ruộng vẫn ngang nhiên diễn ra.
Tại một số xã của huyện Nam Trực như Nam Thái, Nam Toàn, Nam Tiến cũng xuất hiện tình trạng lấy đất mặt ruộng trái phép.
Việc này sẽ tác động xấu đến sản xuất, làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến lượng chất dinh dưỡng trong đất.
Thay đổi địa hình địa chất, ảnh hưởng trực tiếp đến sức sống của cây trồng.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật về bảo vệ tài nguyên đất.
Chúng tôi xác định cái hiện tượng lết ải ở ruộng đồng về sản xuất cây cảnh là một hình thức vi phạm.
Cái thời điểm này là phải tăng cường cái lực lượng tuần tra, kiểm tra, giám sát đồng ruộng.
Cái nhất. Cái thứ hai nữa là nếu phát hiện những trường hợp như các đồng chí vừa phản ánh ấy là phải xử lý nghiêm.
Cứ theo quy định pháp luật là anh vi phạm đâu là xử lý đó.
Theo các chuyên gia, năng suất lúa.
Sẽ giảm đi từ 20 đến 40% khi đất bị mất đi tầng đất mặt.
Phải mất từ 5 đến 6 năm sau mới có thể phục hồi lại được năng suất lợi nhuận như trước đây.
Vì vậy, các ngành chức năng tỉnh Nam Định cần sớm có giải pháp ngăn chặn tình trạng khai thác đất mặt ruộng trái phép.
Bảo đảm sản xuất cho người dân.